Tại trụ sở Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp thân mật đồng chí Diosdado Cabello.
Phó Chủ tịch thứ nhất Đảng Xã hội Chủ nghĩa Thống nhất Venezuela đang ở thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân nhiệt liệt chào mừng đồng chí Diosdado Cabello sang thăm Việt Nam.
Đặc biệt trong bối cảnh hai nước kỷ niệm 30 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định chủ trương nhất quán của Đảng.
Nhà nước Việt Nam trong việc ủng hộ tiến trình dân chủ hợp hiến tại Venezuela.
Mong muốn các lực lượng chính trị Venezuela đối thoại, tìm giải pháp lâu dài trên cơ sở hiến pháp.
Tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Nicolás Maduro, nhân dân Venezuela anh em sẽ thực hiện.
Thành công di huấn của cố Tổng thống Hugo Chavez, vượt qua khó khăn, thử thách.
Ổn định tình hình để phát triển đất nước Venezuela thịnh vượng và phồn vinh.
Đồng chí Diosdado Cabello thông báo với đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân một số nét lớn về tình hình.
Venezuela về những khó khăn.
Thách thức Venezuela đang phải đương đầu hiện nay trong bối cảnh các thế lực chống đối trong nước.
Với sự hậu thuẫn từ bên ngoài, liên tục triển khai các chiến dịch bóp nghẹt nền kinh tế.
Ảnh hưởng tới đời sống của người dân, cũng như tìm cách cô lập Venezuela về chính trị.
Để hướng tới mục tiêu lật đổ chính quyền.
Bất chấp những âm mưu của các thế lực thù địch, đồng chí Diosdado Cabello khẳng định.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Xã hội Chủ nghĩa Thống nhất do Chủ tịch Đảng, Tổng thống Maduro đứng đầu.
Khối đoàn kết quân dân do cố Tổng thống Chavez dày công xây dựng từ hơn 2 thập kỷ qua.
Sẽ tiếp tục được củng cố mạnh mẽ, là thành trì vững chắc để Venezuela vượt qua mọi khó khăn.
Thử thách, từng bước làm thất bại âm mưu gây bất ổn đất nước.